Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Đồng.
Trú tại khối 1 thị trấn Đô Lương cầm đầu, điều hành một sới bạc quy mô lớn trên địa bàn huyện Đô Lương.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, hơn 50 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Đã đột kích sới bạc tại khu vực xóm 6 xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương.
Bắt giữ 23 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thu giữ 700 triệu đồng, 5 xe ô tô, 16 xe mô tô.
Sới bạc này nằm trong trại gà của Nguyễn Văn Đồng.
Tuy nhiên, khi triệt phá sới bạc thì Đồng đã bỏ trốn.
Liên quan đến việc triệt phá sới bạc trên, đến sáng ngày 3 tháng 10.
Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức khám xét chỗ ở của 6 đối tượng tại thị trấn Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đây là các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc đã bị bắt giữ.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ một dao, một kiếm, một còng số 8, một súng hơi nén bắn đạn chỉ.
Biết không thể trốn thoát, vào chiều ngày 6 tháng 10.
Nguyễn Văn Đồng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An để đầu thú.
Thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mọi hoạt động của sới bạc đều do đối tượng Đồng điều hành từ xa.
Tổ chức đánh bạc theo sự sắp xếp của Đồng.